Năm 2018, cùng với Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành trên cả nước, Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc đã hoàn thành vượt chỉ tiêu được giao về thu nợ đọng các loại hình bảo hiểm.
Trong năm 2019, Bảo hiểm xã hội tỉnh này sẽ tiếp tục thực hiện các giải pháp nhằm hạn chế thấp nhất số nợ đọng trên địa bàn.
Theo báo cáo của Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc, tính đến hết tháng 12 năm 2018, số thu các loại hình bảo hiểm trên toàn tỉnh là 4.113,6 tỷ đồng, đạt 101,2% so với kế hoạch được giao.
Tăng 628,7 tỷ đồng so với năm hai nghìn mười bảy.
Công ty LS Communication Vina là một trong số nhiều công ty nước ngoài hoạt động trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Tuy số lượng lao động tại công ty không nhiều, song công ty luôn quan tâm đến các chế độ bảo hiểm thông qua việc thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ thu nộp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Là doanh nghiệp nước ngoài, chúng tôi luôn tôn trọng và thực thi đầy đủ các chính sách, pháp luật của nước sở tại.
Chúng tôi, dưới sự hợp tác tư vấn nhiệt tình của Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Chúng tôi đã, đang.
Và sẽ hoàn thành tốt nhất các khoản thu bảo hiểm xã hội vì qua đó sẽ giúp cho người lao động bảo đảm quyền lợi và gắn bó hơn với doanh nghiệp. 사회보험이든 아니면 급여체계든 아니면 뭐 회사의 운영 방법이든 베테랑 법 안에서 하는 게.
Theo đại diện lãnh đạo Bảo hiểm xã hội tỉnh Vĩnh Phúc, trong năm 2019, Bảo hiểm xã hội tỉnh sẽ tiếp tục áp dụng đồng bộ nhiều giải pháp để công tác thu đóng bảo hiểm hiệu quả.
Bảo hiểm xã hội cũng tăng cường cái công tác thanh tra chuyên ngành để mà thu hồi nợ.
Xã hội cũng luôn phải đồng hành cùng với đơn vị, cùng với doanh nghiệp.
Nhất là bị khó khăn để phân tích, đánh giá và nắm bắt xem là những cái khó khăn ở đâu để mà tìm ra cái giải pháp cũng tháo gỡ cùng họ để họ nộp cái tiền bảo hiểm xã hội.
Đảm bảo các quyền lợi cho người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Thực tế, để hạn chế thấp nhất việc nợ đọng bảo hiểm xã hội và những rủi ro đối với người lao động.
Trong thời gian tới, Bảo hiểm xã hội các tỉnh thành trên cả nước cũng phải phối hợp việc tăng cường công tác tuyên truyền.
Phải kịp thời phát hiện và xử lý các hành vi vi phạm, nhất là các hành vi trốn đóng, nợ tiền và các hành vi tiêu cực, gian lận để hưởng chế độ, trục lợi bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.